Với tinh thần chống dịch như chống giặc, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết.
Tại cơ sở 2, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc cử 70 cán bộ học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tăng cường chi viện hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.